Từ chiều ngày hôm qua, xe khách tại Hà Nội được hoạt động bình thường.
Thay vì chỉ được chạy với tần suất 5% lượt chuyến.
Và chở khách tối đa bằng 50% số ghế như trước.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội yêu cầu các đơn vị kinh doanh vận tải bằng xe ô tô.
Các đơn vị khai thác bến xe, cảng hàng không, ga đường sắt.
Đơn vị cung cấp phần mềm kết nối trong hoạt động vận tải trên địa bàn thành phố.
Tổ chức lại hoạt động vận tải trên địa bàn.
Các bến xe, trạm dừng nghỉ, xây dựng và triển khai phương án, kế hoạch đón trả khách.
Đảm bảo an toàn, bố trí điểm khai báo y tế, quét mã qr.
Niêm yết số điện thoại đường dây nóng của cơ quan chức năng địa phương.
Để thông tin khi có vi phạm quy định về phòng chống dịch.
Bố trí khu cách ly cho các trường hợp có triệu chứng nghi nhiễm covid.
Với hành khách đi trên các tuyến vận tải liên tỉnh.
Sở yêu cầu tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch.